Nhân dịp Quốc khánh nước Cộng hòa Ý, Đại sứ quán Ý tại Hà Nội phối hợp với Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Tổ chức trưng bày 35 tác phẩm của danh họa Raffaello dưới dạng kỹ thuật số từ ngày 2 tháng 6 đến hết ngày 2 tháng 8.
Với mong muốn đông đảo công chúng trên toàn thế giới được thưởng lãm bộ sưu tập và các tuyệt tác của danh họa Raffaello.
Trong khi các bức tranh nguyên gốc của ông đang được lưu giữ và trưng bày ở nhiều bảo tàng lớn khác nhau trên thế giới.
Raicom, một công ty thương mại thuộc Đài truyền hình quốc gia Italia, đã thực hiện dự án dùng công nghệ kỹ thuật số hóa để tái hiện lại những kiệt tác này.
Dự án đã được Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế giới thiệu tại nhiều quốc gia trên thế giới và đây là lần đầu tiên tại Việt Nam.
Công nghệ này đã cho phép chúng tôi tái hiện lại 35 tác phẩm của Raffaello.
Đó là một cái cách thức để chúng tôi có thể chia sẻ cũng như là truyền bá những di sản của chúng tôi tới công chúng.
Và triển lãm này đã được bảo tàng của Vatican, là một trong những bảo tàng danh giá nhất, công nhận đạt được cái độ chính xác về việc truyền tải, kể cả về hình ảnh cũng như là cảm xúc.
Cùng với cái dự án này thì chúng tôi cũng đang có cái dự án trùng tu một trong những tháp ở Mỹ Sơn.
Đó là những việc mà chúng tôi đã và đang phải làm để có thể gìn giữ và bảo tồn những di sản văn hóa của chúng ta.

Tuyệt tác của danh họa Raffaello được trưng bày tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam là sự kết hợp độc đáo giữa kiệt tác mỹ thuật và công nghệ nhằm mang đến những bức tranh kỹ thuật số với độ phân giải cao, tái hiện một cách trung thực phiên bản gốc các kiệt tác của Raffaello Sanzio.

ricom một công ty thương mại thuộc đài truyền hình quốc gia italia đã thực hiện dự án dùng công nghệ kỹ thuật số hóa để tái hiện lại những kiệt tác